Điều bất cập, nó chưa thực sự là hấp dẫn, linh hoạt và đa dạng để mà.
Thu hút được cái người lao động tham gia. Cái thứ hai là cái.
Công tác tuyên truyền, công tác tuyên truyền của chúng ta.
Mặc dù chúng ta đã có nỗ lực, nhưng mà có thể nói là cái công.
Tác tuyên truyền này cũng chưa phù hợp với từng đối tượng.
Chưa có các hình thức phong phú. Chúng ta có thể nói là.
Nhiều cái đối tượng chưa tiếp cận được cái thông tin về cái.
Chính sách bảo hiểm xã hội. Và cái cách thức tuyên truyền của.
Chúng ta cũng chưa hấp dẫn. Chúng ta nặng về những cái.
Tuyên truyền theo cái quy định mà người lao động hoặc là những.
Cái người mà cái đối tượng.
Cụ thể cần nắm bắt thì lại không có cái hình thức để hiểu.
Rõ được. Vâng, như ông vừa chia sẻ thì chúng ta có những cái.
Hạn chế trong công tác tuyên truyền. Vậy thì trước thực.
Trạng đó thì đâu là giải pháp để giúp cho người dân có thể tham
Gia bảo hiểm xã hội tự nguyện nhiều hơn thưa ông? Trước tiên.
Chúng ta phải xác định cái khâu tuyên truyền là cái khâu rất là.
Quan trọng để nâng cao cái nhận thức và ý thức chấp hành.
Thực hiện cái nghị quyết 28 nói chung và cái thực.
Hiện cái chính sách bảo hiểm xã hội nói riêng.
Vì vậy, chúng ta phải tiếp tục đổi mới mạnh mẽ cái công tác.
Tuyên truyền phổ biến chính sách pháp luật nói chung, đặc.
Biệt là cái chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội cho.
Các cái đối tượng. Chúng tôi mong muốn tức là cái.
Chính sách bảo hiểm xã hội này bên cạnh tăng cường cái nguồn.
Lực tăng cường cái công tác này, phải có một cái ngân sách.
Phải có một cái đầu tư thỏa đáng về công tác tuyên truyền.
Phổ biến các.
Cái chính sách về bảo hiểm xã hội, đặc biệt là cái việc.
Tuyên truyền đấy phải linh hoạt và đa dạng, phù hợp với từng.
Đối tượng. Đó là về mặt tuyên truyền. Thế còn về mặt chính.
Sách thì sao? Chúng ta có cần phải điều chỉnh chính sách?
Điều chỉnh chế độ hưởng như thế nào để cho người dân tham gia.
Và quan tâm đến bảo hiểm xã hội tự nguyện hay không?
Quan điểm của cái nghị quyết là xây dựng cái chính sách.
Bảo hiểm xã hội đa dạng, linh hoạt, đa tầng.
Và tính hiện đại, có tính hội nhập thì đảm bảo.
Cái tính công bằng và cái tính chia sẻ theo nguyên tắc.
Đóng vượng. Đấy là những cái quan điểm rất là lớn về cái.
Cải cách chính sách bảo hiểm xã hội. Thì như trong thời gian.
Vừa rồi thì chúng ta đã tiến hành một số cái chính sách.
Ví dụ như nâng tuổi nghỉ hưu rồi là nâng cái thời gian để được hưởng.
Chính sách tối đa bình đẳng giữa nam và nữ, vân vân. Thế nhưng.
Mà rất nhiều cái chính sách để linh hoạt đa dạng đa tầng.
Thì chúng ta chưa thực hiện. Thì trong cái thời gian tới thì.
Chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta phải thực hiện đẩy mạnh nhanh.
Cái sửa đổi cái pháp luật về bảo hiểm xã hội trong cái nghị.
Quyết 28 nói rất là rõ. Ví dụ như cái hệ thống cái bảo hiểm.
Xã hội đa tầng.
Thì các cái tầng để chúng ta phải thực hiện. Rồi giảm cái điều.
Kiện được hưởng lương hưu, rồi có các cái chính sách hỗ trợ cho.
Người lao động tham gia cái bảo hiểm xã hội tự nguyện. Đặc biệt.
Là chúng tôi nghĩ rằng là cái chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cũng cần phải được mở rộng thêm các cái chính sách khác, tạo cái.
Sự hấp dẫn lôi cuốn. Thưa quý vị và các bạn.
Thực tiễn triển khai thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội cho thấy chỉ khi nào người dân hiểu rõ tầm.
Quan trọng, thấy được lợi ích của chính sách và chủ động tham gia thì công tác này mới đạt được nhiều.
Kết quả. Vì vậy, ngành bảo hiểm xã hội cần tiếp tục chủ động phối hợp với các bộ, ban ngành.
Các cấp để công tác thông tin, truyền thông chính sách, pháp luật bảo hiểm xã hội được thực.
Hiện một cách đồng bộ hơn, khoa học và bài bản hơn. Những chính sách liên quan đến điều chỉnh chế.
Độ hưởng đối với người tham gia cũng cần linh hoạt, đa dạng và ưu đãi hơn thì mới đủ sức hấp dẫn.
Thu hút đông đảo hơn nữa người dân tham gia, tiến tới vượt mức chỉ tiêu mà nghị quyết 28 đã.
Đề ra, góp phần bảo đảm an sinh xã hội toàn dân. Và một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời.
Tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.